Tại Hà Nội, nhằm truyền thông rộng rãi tới người dân và góp phần đưa chỉ thị số 24 của Thủ tướng Chính phủ đi vào cuộc sống.
Báo Nhân dân phối hợp với Tổng cục Giáo dục Nghề nghiệp, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội đã tổ chức chương trình tọa đàm trực tuyến với chủ đề.
Giải pháp phát triển nhân lực có kỹ năng nghề, nâng cao năng lực cạnh tranh quốc gia.
Buổi tọa đàm tập trung trả lời các câu hỏi liên quan đến những nội dung quan trọng của chỉ thị số 24.
Đặc biệt là yêu cầu chuẩn hóa lực lượng lao động để hội nhập quốc tế, đề ra giải pháp để tăng cường hiệu quả của giáo dục nghề nghiệp.
Gắn với nhu cầu của doanh nghiệp và nâng cao kỹ năng nghề cho người lao động.
Thời gian tới, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội cần xây dựng khung pháp lý chuẩn kỹ năng nghề, chuẩn hóa kỹ năng cho người lao động.
Đồng thời triển khai các chương trình chuyên gia quốc tế trong giáo dục nghề nghiệp để đánh giá kỹ năng nghề người lao động theo chuẩn mực quốc tế.